Trực Ninh là huyện nông nghiệp trọng điểm của tỉnh Nam Định.
Để nâng cao giá trị sản xuất trên một đơn vị diện tích.
Thời gian qua, Trực Ninh đã tập trung chuyển trọng tâm từ sản lượng sang chất lượng và giá trị sản phẩm.
Khi thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp ở trên địa bàn huyện.
Thì đã tạo một cái chuyển dịch rất là lớn và tạo điều kiện để sản xuất ở trên địa bàn phát triển.
Đóng góp vào tình hình kinh tế, phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và phát huy được hết cái giá trị hiệu quả sử dụng đất.
Và cùng với đó là ứng dụng được các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất.
Để nâng cao cái giá trị thu nhập trên một đơn vị hecta canh tác.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Một trong những giải pháp là chuyển đổi giống lúa từ các giống lúa lai sang trồng các giống lúa đặc sản chất lượng cao.
Để đưa cái giống lúa này vào thì thường xuyên chúng tôi là cũng mở các cái lớp tập huấn.
Đặc biệt là xuống các cơ sở bàn giao công nghệ khoa học để hướng dẫn nhân dân.
Tổ chức thực hiện đồng loạt đưa cái giống lúa này vào tập trung trên một cái cánh đồng mẫu lớn.
Giá trị kinh tế cho một sào thì nó rơi vào khoảng hơn 2 triệu trên một sào.
Còn anh lúa lai thì năng suất thì cao nhưng mà cái giá trị lại thấp.
Đầu tiên là về xuống chỗ bà con tiếp xúc bà con thì là về chuyển đổi cơ cấu giống.
Thì bà con đa phần là chưa nhận biết được cái tình trạng là về cái năng suất và cái sản lượng của về nó giống lúa mới. Thì bà con đầu tiên là thấy vì khó khăn là cái sản lượng.
Trước thực tế đó, bên cạnh công tác tuyên truyền vận động.
Các cấp ủy Trực Ninh đã chủ động vận dụng linh hoạt nhiều nguồn quỹ.
Để hỗ trợ bà con mua giống và phân bón.
Thay vì triển khai đồng bộ, địa phương đã chọn một số hợp tác xã làm điểm.
Liên kết với các doanh nghiệp trong và ngoài địa bàn để ổn định đầu ra cho người dân.
Sau này bà con thì nhận thấy về chất lượng.
Và cái giá cả về thương hiệu bán ra thị trường.
Hay về dùng trong sản xuất gia đình hay là ăn thì là bà con thấy là thuận lợi hơn.
Và có kinh tế hơn, thu nhập hơn, tốt hơn.
Bà con rất là hào hứng và phấn khởi thì là cũng bắt đầu chuyển đổi hết sang giống lúa chất lượng cao.
Nó phát triển ra là quá tuyệt vời.
Thì nó cũng phát triển nên là công sức lao động là năng suất cao.
Mọi năm thì như kiểu lúa kia sang lúa này thì nó phát triển cũng phải.
Gấp 2, gấp 3 lần.
Đi cùng với đó, Trực Ninh tập trung dồn điền đổi thửa để xây dựng 4 vùng trồng lúa chuyên biệt quy mô lớn.
Hình thành chuỗi liên kết giá trị từ sản xuất đến tiêu thụ giữa doanh nghiệp với người nông dân.
Như vùng trồng lúa chất lượng cao tại 20 trên 21 xã thị trấn với diện tích 4.600 ha.
Chiếm 61% diện tích gieo trồng.
Vùng trồng lúa đặc sản với 1.200 ha tại liên xã Việt Hùng, Trực Tuấn, Cát Thành, Trực Đạo.
Vùng sản xuất giống lúa rộng 220 ha.
Tại xã Trực Hùng, Trực Phú, Trực Thái.
Có một số doanh nghiệp cũng như là hộ nông dân trên địa bàn huyện.
Rất tâm huyết về sản xuất nông nghiệp.
Thì các tổ chức cá nhân này cũng đã cùng với huyện ủy.
Hội đồng dân, Ủy ban dân huyện để tập trung xây dựng các cái vùng sản xuất hàng hóa lớn.
Đối với diện tích đất lúa đã bạc màu hoặc manh mún nhỏ lẻ.
Trực Ninh định hướng và hỗ trợ người dân chuyển đổi sang trồng rau màu.
Ban đầu anh Lâm Văn Lưu chỉ chuyển đổi 2 hectare trồng lúa kém hiệu quả sang trồng rau.
Sau hơn một năm được sự ủng hộ của chính quyền địa phương.
Anh mạnh dạn tích tụ và mở rộng diện tích trang trại rau quả sạch của mình lên 9 hectare.
Cho thu nhập hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Giải quyết việc làm thường xuyên cho 50 lao động địa phương.
Với thu nhập từ 6,5 đến 7 triệu đồng mỗi người một tháng.
Được cái sự ủng hộ rất là cao từ chính quyền địa phương.
Ủy ban xã rồi cấp huyện cũng như là cấp tỉnh và sở nông nghiệp.
Tạo điều kiện cho chúng tôi để tôn tạo và cải tạo.
Từ cái nền đất nông nghiệp trồng lúa sang cái đất mà để trồng rau hoa màu.
Thì đấy là một cái sự rất là thuận lợi và cho phép chúng tôi tức là.
Khi bắt đầu có cái quyết định để xây dựng.
Cái thì chúng tôi là được phép là san lấp mặt bằng cũng như là xây dựng về cái cơ sở hạ tầng.
Giá trị sản phẩm bình.
Quân trên 1 hectare đất canh tác ở Trực Ninh đã đạt 103 triệu đồng.
Chủ trương chuyển trọng tâm từ sản lượng sang chất lượng và giá trị sản phẩm.
Trong trồng trọt đã tạo nên một cú hích.
Giúp huyện hoàn thành tiêu chí sản xuất trong bộ tiêu chí huyện nông thôn mới.